29 độ. Khu vực Nam Bộ đêm và sáng hơi se lạnh với nhiệt độ thấp nhất khoảng từ 20 đến 23 độ và cao nhất vào ban ngày là từ 30 đến 33 độ trong 3 ngày tới. Thời tiết khô ráo và không mưa, thuận lợi cho việc đi lại và sinh hoạt của người dân. Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.